Thư Bác viết ngắn gọn, chỉ có 368 từ nhưng đã thể hiện triết lý sâu xa, dặn dò cán bộ y bác sĩ cần phải thật thà, đoàn kết, thương yêu người bệnh, xây dựng nền y học của ta.
Trong thư nêu rõ, chính phủ phó thác cho các cô, các chú việc chữa bệnh tật và giữ gìn sức khỏe cho đồng bào. Đó là nhiệm vụ rất vẻ vang.
Nghề y là một nghề rất đặc biệt và cao quý trong xã hội.
Trải qua 63 năm, ngành y tế với sứ mệnh chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân đã không ngừng lớn mạnh cả về số lượng, chất lượng đội ngũ, về cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, về tri thức và năng lực khoa học công nghệ.
Từng bước phát triển, hòa nhập với sự phát triển của y học khu vực và thế giới, tạo nên diện mạo y tế Việt Nam hiện đại, chuyên nghiệp với nhiều thành tựu nổi bật, xứng đáng với niềm tin, kỳ vọng của nhân dân.
Chiếc áo blue trắng đã trở thành biểu tượng.
Là sứ mệnh cao cả của đội ngũ y bác sĩ, của ngành y trong công tác chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Ngành y tế những buổi đầu được thành lập đã vượt qua muôn vàn khó khăn, thiếu thốn để sắp xếp lại hệ thống bệnh xá, truyền bá kiến thức để chăm sóc sức khỏe cho người dân, đào tạo cấp tốc cán bộ, những viên gạch đầu tiên đã được xây đắp.
Tạo nền tảng để ngành y tế từng bước được hình thành.
Đến nay, cả nước có 1.451 bệnh viện công lập, trong đó có 39 bệnh viện tuyến trung ương, 492 bệnh viện tuyến tỉnh, 645 bệnh viện tuyến huyện và 72 bệnh viện ngành, cùng khoảng 11.100 trạm y tế tuyến xã.
Ở khu vực ngoài công lập có 219 bệnh viện và 31.594 phòng khám.
Nâng cao sức khỏe nhân dân là sự nghiệp của toàn Đảng, toàn dân.
Chính vì vậy, Đảng và Nhà nước xác định coi công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân là hoạt động nhân đạo, trực tiếp bảo đảm nguồn nhân lực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, duy trì nòi giống của dân tộc.
Nghị quyết Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 đã chỉ ra nhiều giải pháp tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Trong đó, nhấn mạnh việc bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe là nghĩa vụ, trách nhiệm của mỗi người dân, của cả hệ thống chính trị.
và toàn xã hội, đòi hỏi sự tham gia tích cực của các cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, các ngành, trong đó ngành y tế là nòng cốt. Nhờ có nghị quyết 20 về y tế, ngay từ đầu chúng tôi đã tổ chức học tập, quán triệt nội dung của nghị quyết 20 đến từng cán bộ, nhân viên, đảng viên.

nghị quyết hội nghị trung ương sáu khóa mười hai đã chỉ ra nhiều giải pháp tăng cường công tác bảo vệ chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới
Để nghị quyết 20 NQTU sớm đi vào cuộc sống, Bộ Y tế đã phân công nhiệm vụ cho các đồng chí lãnh đạo bộ, lãnh đạo các vụ, cục, đơn vị chịu trách nhiệm xây dựng và triển khai các chương trình.
Trực tiếp chủ trì xây dựng 13 đề án chính sách quan trọng liên quan đến phát triển hệ thống y tế, chăm sóc sức khỏe cho người nghèo, người cao tuổi, bảo đảm an ninh y tế, tăng cường y tế cơ sở và đổi mới tài chính y tế, nâng cao hiệu lực, hiệu quả của hệ thống bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, đồng thời làm đầu mối theo dõi, tổng hợp kết quả triển khai thực hiện nghị quyết 20 của các đơn vị, địa phương để Bộ báo cáo Ban Cán sự Đảng, Chính phủ và Bộ Chính trị.
Như chúng ta đã biết, sức khỏe của người dân thì phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố như là yếu tố sinh học, yếu tố môi trường, yếu tố hành vi, lối sống cũng như là tổ chức y tế.
Tuy nhiên thì ngành y tế với vai trò là đi đầu cho cái công tác mà chăm sóc, bảo vệ cũng như là nâng cao sức khỏe của người dân.
Và với cái vai trò này thì ngành y tế hiện nay đang rất là nỗ lực, tích cực trong cái công tác phối hợp liên ngành.
Cụ thể như là hiện tại thì ngành y tế vẫn đang nỗ lực để nâng cao cái chất lượng cũng như hiệu quả của cái công tác vận động sự ủng hộ chính sách.
Điều đó nó thể hiện qua cái việc mà các chính sách của ngành y tế được xây dựng dựa vào các bằng chứng khoa học cũng như là có sự tham gia của các bên liên quan.
Bên cạnh cái việc nỗ lực trong cái công tác vận động ủng hộ chính sách.
Thì ngành y tế cũng nâng cao cái tính minh bạch cũng như là cái trách nhiệm giải trình với các hoạt động y tế.
Và đặc biệt là đối với y tế cơ sở.
Và để làm được hai việc đấy thì thứ nhất là nó góp phần trong cái việc mà cải thiện sức khỏe của người dân.
Và thứ hai nó là tăng cái tính tương tác một cách hiệu quả trong cái công tác phối hợp liên ngành giữa chính quyền địa phương.
Các cơ quan đoàn thể, đặc biệt bảo hiểm xã hội và cộng đồng dân cư với ngành y tế.
Trong cái mục tiêu chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe của người dân.
Trên cơ sở nghị quyết số 20, dưới sự quan tâm chỉ đạo sát sao của Đảng, Nhà nước.
Bộ Y tế tiếp tục triển khai đồng bộ các đề án, chương trình hành động như đề án 1816.
Bệnh viện vệ tinh, cô đỡ thôn bản, dự án 585 đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về vùng khó khăn.
Cùng nhiều giải pháp thiết thực nhằm nâng cao chất lượng y tế tuyến dưới.
Một trong những điều kiện quan trọng bảo đảm mỗi người dân đều có cơ hội tiếp cận dịch vụ y tế chất lượng cao.
Và được chăm sóc sức khỏe toàn diện ngay tại địa phương.
Trong những năm qua, hệ thống y tế cơ sở từng bước được củng cố và phát triển.
Bao phủ rộng khắp và luôn đóng vai trò then chốt trong việc triển khai các hoạt động y tế dự phòng.
Và các chương trình mục tiêu quốc gia về y tế.

Cho đồng bằng sông Cửu Long.
Tính đến thời điểm hiện tại, 100% trạm y tế xã, phường, thị trấn đã đạt chuẩn quốc gia theo các tiêu chí đánh giá của Bộ Y tế.
Trong đó, trên 90% trạm được xây mới, công tác chăm sóc bảo vệ sức khỏe ban đầu cho người dân được bảo đảm.
Và đang nâng cấp tiêu chí để chăm sóc sức khỏe nhân dân được tốt hơn.
Sở Y tế Cần Thơ cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Ban hành một cái kế hoạch thực hiện, triển khai thực hiện cái đề án nâng cao chất lượng hoạt động.
Của các trạm y tế xã phường thị trấn đến năm 2000.
Theo cái kế hoạch phê duyệt đề án của Thủ tướng.
Trong cái việc thực hiện đó thì gần như là tất cả các cái mô hình đều có thay đổi.
Theo các cái hướng, theo các cái nhóm mà quy định cụ thể của Bộ Y tế.
Thực tế cho thấy, Nghị quyết 20 NQTU của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Kỳ họp thứ 6 khóa 12 được ban hành đã thay đổi đáng kể tầm vóc của y tế cơ sở.
Ngoài các vùng đồng bằng, các thành phố lớn.
Thì hiện nay, bệnh viện vệ tinh ngày càng được sự quan tâm đầu tư lớn của Đảng và Nhà nước.
Nhiều bệnh viện vệ tinh ở khu vực Tây Nam Bộ, Tây Nguyên đến vùng Tây Bắc của Tổ quốc.
Đã được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Những con số ấy để thấy được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Ủy ban Nhân dân, Hội đồng các cấp của các tỉnh.
Đã dành cho công tác khám, chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Nghị quyết số 20 về chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân trong tình hình mới thì ngành y tế tỉnh Yên Bái cũng đã bám sát vào cái chương trình hành động của Bộ Y tế, thế và căn cứ vào điều kiện thực tế của địa phương đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân ban hành cái kế hoạch chi.
thì ngành y tế tỉnh yên bái cũng đã bám
Tháng 9 năm 2016, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái mới được khánh thành. Công trình.
Với tổng mức đầu tư khoảng 1.000 tỷ đồng.
Quy mô tổng diện tích trên 35.000 m2, gồm khối nhà chính với thiết kế 8 tầng nổi và một tầng hầm.
Với 500 giường bệnh.
Trong khu nhà chính có thiết kế riêng biệt cho từng bộ phận.
Khối điều trị nội trú gồm nội tổng hợp, nội tim mạch, lao thần kinh, nhi.
Khối kỹ thuật nghiệp vụ gồm cấp cứu, gây mê hồi sức, vật lý trị liệu, nội soi.
Chống nhiễm khuẩn và khối hành chính quản trị.
Cùng với cơ sở vật chất đồ sộ, bệnh viện được đầu tư rất nhiều trang thiết bị y tế hiện đại.
Như máy chụp CT 64 dãy, máy chụp cộng hưởng từ, 5 dàn máy phẫu thuật nội soi tiêu hóa.
Nội soi khớp gối, máy tán sỏi ngoài cơ thể, máy chụp ACM, 30 máy thở và nhiều máy móc khác.
Hệ thống phần mềm quản lý, hệ thống cấp điện, nước cũng được đầu tư theo hướng tự động hóa cao.
Trong cái thời gian gần đây thì ngành y tế được quan tâm đặc biệt và thể hiện bằng cái nghị quyết 20.
Trong cái nghị quyết Trung ương 6.
Và để thực hiện thành công cái nghị quyết của Trung ương thì mỗi một đơn vị bộ phận chúng tôi.
Cũng là một cái hạt nhân để xây dựng cái chương trình riêng của mình.
Và thực hiện cái chủ trương chỉ đạo của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân và Sở Y tế Yên Bái.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh chúng tôi cũng có những cái cải tiến về mặt quản lý nhân lực.
Quản lý là chính theo cái hình thức là hạch toán kinh tế y tế, đảm bảo là cung cấp các dịch vụ y tế có chất lượng.
Và cũng đáp ứng cả cái sự hài lòng của nhân viên y tế của chúng tôi.
Và chúng tôi thực hiện hàng loạt các cái giải pháp.
Tranh thủ sự tạo điều kiện giúp đỡ của Bộ Y tế.
Rồi là các bệnh viện trung ương như bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Việt Đức.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Bệnh viện K.
Và chúng tôi đã từng bước tiến tới có những cái quan hệ hợp tác quốc tế với các bệnh viện của Nhật Bản.
Rồi các tổ chức chăm sóc sức khỏe y tế của Hàn Quốc.
Và với tất cả cái nỗ lực của bệnh viện thì chúng tôi đã được nâng hạng từ bệnh viện hạng 2 lên hạng 1.
Và cũng được tặng cờ thi đua của Chính phủ.
Với một hàng loạt các kỹ thuật mới chúng tôi được triển khai, kỹ thuật cấp trung ương.
Kỹ thuật đặc biệt như là phẫu thuật thay khớp háng, khớp gối toàn bộ và thay lại.
Rồi phẫu thuật thay động mạch chủ bụng, rồi là phẫu thuật thần kinh sọ não.
Thì những cái kỹ thuật này cũng giúp cho đồng bào của Yên Bái có thể sử dụng dịch vụ chất lượng cao mà ngay tại địa phương chúng tôi.
Vì sức khỏe nhân dân.
Tập trung nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, đề cao trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, của toàn xã hội và của mỗi người dân.
Là những nội dung căn bản để thực hiện thắng lợi tinh thần nghị quyết 20.
Nhưng trước hết, các nhiệm vụ như nâng cao năng lực phòng chống dịch bệnh gắn với đổi mới y tế cơ sở, phát triển nền y học khoa học dân tộc và đại chúng.
Bảo đảm mọi người dân đều được quản lý, chăm sóc sức khỏe là những điều kiện tiên quyết để dẫn đường cho những thành công.
Huyện Văn Yên.
Một huyện thuộc khu vực miền núi phía Bắc của tỉnh Yên Bái.
Toàn huyện có 12 dân tộc.
Trong đó, dân tộc Kinh khoảng 57%.
Còn lại chủ yếu là các đồng bào dân tộc Tày, Dao, Mông.
Và các dân tộc khác.
Cũng giống như nhiều địa phương khác ở khu vực miền núi phía Bắc nước ta.
Văn Yên cũng gặp nhiều khó khăn trong công tác triển khai các chương trình hành động.
Đề án của Bộ Y tế đến các trạm y tế xã.
Nhưng với tinh thần thực hiện quán triệt nghị quyết 20 của Trung ương.
Trung tâm Y tế huyện Văn Yên.
Đã rất nỗ lực trong việc phối hợp với các cấp ủy chính quyền địa phương.
Đưa ra nhiều văn bản và phương thức hành động cụ thể nhằm đưa nghị quyết đi vào cuộc sống.
Thực hiện cái nghị quyết số 20 về tăng cường công tác y tế.
Bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Thì cụ thể đối với ngành y tế.
Thì đã thực hiện nghiêm túc các giải pháp.
Về lĩnh vực y tế dự phòng.
Cũng như công tác phòng chữa bệnh.
Và đặc biệt là quan tâm đến công tác.
Giáo dục sức khỏe.
Để người dân.
Nhận thức đúng.
Về tầm quan trọng của sức khỏe.
Trong tình hình mới.
Trạm y tế xã An Thịnh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Là một trạm đã đạt đủ bộ tiêu chí quốc gia về y tế xã.
Dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy, chính quyền địa phương.
Trung tâm y tế.
Nòng cốt là Ban chăm sóc sức khỏe nhân dân xã.
Và sự nỗ lực của tập thể cán bộ trạm y tế xã.
Nhân viên y tế thôn bản.
Trạm y tế xã An Thịnh.
Đã được công nhận xã đạt chuẩn quốc gia về y tế xã năm 2000.
Đối với địa phương thì.
Không những năm 2017 18 mà trong những năm qua thì việc phát triển kinh tế xã hội của xã.
Đều gắn liền với việc là giao các cái kế hoạch, các chỉ tiêu.
Về y tế.
Gồm có là.
Như là số người tham gia bảo hiểm hoặc là tỷ lệ gia đình dùng nước hợp vệ sinh.
Tỷ lệ giảm trẻ em được tiêm phòng các vaccine đảm bảo.
Cũng như là số hộ gia đình dùng nước hợp vệ sinh.
Công trình đảm bảo vệ sinh trên địa bàn xã.
Qua đó thì hàng năm được đánh giá là các cái chỉ tiêu.
Khi xã chỉ đạo.
Xây dựng kế hoạch, Hội đồng nhân dân ban hành kế hoạch thì.
Ủy ban xã cũng đã chỉ đạo trực tiếp các cái ngành cũng như là các.
Cơ sở để tuyên truyền nhân dân thực hiện thì hàng năm đều đảm bảo theo cái kế hoạch cũng như vượt cái.
Kế hoạch giao theo nghị quyết Hội đồng xã đã ban hành.
Phát triển nền y học khoa học dân tộc và đại chúng.
Hướng tới mục tiêu bảo đảm mọi người dân.
Đều được quản lý, chăm sóc sức khỏe là nội dung quan trọng của nghị quyết 20.
Để thực hiện có hiệu quả.
Đòi hỏi sự vận dụng linh hoạt.
Cũng như lựa chọn các cách thức phù hợp với thực tế mỗi địa phương.
Trong những năm gần đây.
Trạm y tế xã An Thịnh đã phối hợp cùng các tổ chức, đoàn thể, chi hội thường xuyên tổ chức nhiều buổi gặp mặt tuyên truyền kiến thức.
Về chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Bằng các loại thuốc nam và thảo dược ngay tại vườn nhà.
Từ cái ngày mà được tham gia ở trạm y tế thì tuyên truyền.
Về một số những bài thuốc và cũng như thực tế là.
Có những cái bài thuốc mà ở trong vườn thuốc nam của trạm ấy.
Thì tôi thấy là những cây thuốc này ở trong nhà chúng tôi cũng trong dân ấy cũng có rất là nhiều.
Nhưng mà nếu mà không được đi tham gia, không được học hỏi thì cũng không biết nó để làm gì.
Như là tiêu chảy như trước đây vài năm ấy cũng xảy ra hàng loạt.
Thì đến bây giờ nó cũng hạn chế được nhiều, đấy là những cái mà tôi cảm thấy nó rất là lợi ích cho bản thân cũng như là bà con nhân dân.
Trạm cũng đã phối hợp cùng 19 tri hội y học cổ truyền.
Trên địa bàn để trao đổi kinh nghiệm, học tập và phát huy hiệu quả, năng lực của đội ngũ các ông lang bà mế.
Góp phần tích cực trong việc chăm sóc sức khỏe của người dân.
Hội viên Đông y của chúng tôi thì cũng rất là rộng khắp.
Người ta tất cả các thôn đều có các cái hội viên.
Và người ta cũng đã hướng dẫn nhân dân là trồng các cái cây thuốc nam tại nhà.
Và có những cái vườn thuốc tại gia đình để chữa những cái bệnh thông thường.
Như vậy, hệ thống y tế cơ sở.
Trong đó có y tế xã.
Phường, thị trấn.
Là đơn vị y tế đóng vai trò quan trọng.
Nơi triển khai hầu hết các hoạt động.
Y tế dự phòng, phòng chống dịch bệnh.
Khám, chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Đồng thời, tổ chức thực hiện chương trình dân số kế hoạch hóa gia đình ở xã.
Quản lý, theo dõi hoạt động y tế xã, thôn, bản.
Thúc đẩy sự tham gia của cộng đồng.
Vào công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Hình tượng người cán bộ ngành y với chiếc áo blue trắng.
Đã trở thành nơi gửi gắm niềm tin yêu.
Tính mạng của nhân dân.
Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Ưu tiên đầu tư ngân sách và có cơ chế chính sách huy động.
Sử dụng hiệu quả các nguồn lực đầu tư cơ sở hạ tầng, trang thiết bị.
Song song đó.
Đạo đức, phong cách, thái độ phục vụ.
Trình độ chuyên môn của cán bộ y tế cũng đã được chú trọng nâng cao.
Hướng tới chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Với quy mô bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh hạng 1.
Có 1.000 giường bệnh.
Gồm 36 khoa, phòng và 4 trung tâm.
Trung tâm ung bướu, trung tâm đào tạo chỉ đạo tuyến.
Trung tâm tim mạch.
Trung tâm Giám định Y khoa.
Và tổng số cán bộ viên chức người lao động là 850 người.
Đang đảm trách tuyến y tế vệ tinh cụm Đông Bắc ven Hà Nội.
Một bước tiến xa trong công tác khám và điều trị của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Đó là đã kết nối được hệ thống chẩn đoán hình ảnh.
Thông qua phần mềm chuyên biệt.
Với nhiều bệnh viện trong khu vực và thế giới.
Để có thể hội chẩn trực tuyến với các bác sĩ đầu ngành.
Về một số lĩnh vực khó như tim mạch, não, chỉnh hình.
Để nâng cao chất lượng hoạt động chuyên môn của đơn vị.
Thì chúng tôi là chỉ đạo cho tất cả các phòng.
Phải phát triển chuyên môn kỹ thuật mà đặt cái vấn đề là con người.
Làm chuyên môn là quan trọng nhất.
Chính vì vậy trong cái kế hoạch hàng năm.
Thì chúng tôi có đào tạo cho các y bác sĩ.
Đào tạo sau đại học, đào tạo chuyên sâu.
Và sau khi các y bác sĩ về.
Thì bệnh viện sẽ tạo các điều kiện về cơ sở vật chất cũng như trang thiết bị.
Để cho các y bác sĩ để triển khai tốt cái nhiệm vụ mà học về.
Buổi tiếp nhận kỹ thuật can thiệp tim mạch áp dụng cho những trường hợp mắc bệnh lý phức tạp.
Từ nhóm chuyên gia y tế Nhật Bản.
Được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh thực hiện ngay sau khi kết nối được với bệnh viện.
Iao Tokusukai Osaka, Nhật Bản.
Tôi đã đến Việt Nam.
Vài lần để giúp đỡ các bệnh viện ở Việt Nam.
Phát triển cái kỹ thuật can thiệp tim mạch cao cấp.
Tôi hy vọng là với các cái chuyến đi.
Hợp tác với các bệnh viện.
Thì các bác sĩ ở bệnh viện có thể nâng cao được tay nghề.
Trong việc can thiệp tim mạch và điều trị cho bệnh nhân.
Nhờ sự quyết tâm thay đổi nền quản trị hành chính.
Mô hình tài chính.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào khám chữa bệnh.
Nên giờ đây.
Một bệnh viện tuyến tỉnh như tỉnh Bắc Ninh.
Đã làm được công việc của một bệnh viện tuyến trung ương.
Hiện nay thì Bộ Y tế, Cục Quản lý khám chữa bệnh.
Cũng đang chỉ đạo.
Các cơ sở y tế cả nước.
Là tập trung thực hiện.
Cái bộ tiêu chí đánh giá chất lượng.
Và lấy người bệnh làm trung tâm.
An toàn cho người bệnh và hài lòng cho người bệnh ở số 1.
Sự hài lòng của người bệnh.
Chính là mục tiêu chung của ngành y tế.
Khi thực hiện nghị quyết 20 của Chính phủ.
Để phục vụ.
Công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân ngày càng tốt hơn.
Nghị quyết 20.
Được đánh giá là nghị quyết có tầm bao quát rộng khắp các lĩnh vực.
Và có một cái nhìn đầy đủ.
Toàn diện về công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Nghị quyết số 20.
Là một nghị quyết tổng thể.
Về công tác chăm sóc sức khỏe của toàn dân.
Trong đó cũng đã đề cập.
Đến lĩnh vực.
Công nghệ thông tin y tế.
Nghị quyết chỉ rõ.
Phải tập trung đẩy mạnh cải cách hành chính.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý bệnh viện.
Trong giám định, khám giám định bảo hiểm y tế.
Ứng dụng bệnh án điện tử.
Ứng dụng y tế từ xa.
Để góp phần.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Là đưa các dịch vụ y tế có chất lượng cao.
Đến các vùng núi, vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành y tế.
Đặc biệt là ứng dụng công nghệ thông tin trong khám chữa bệnh từ xa.
Và dịch vụ công trực tuyến.
Là một thành công lớn trong việc sử dụng ngân sách nhà nước.
Và nguồn lực xã hội đầu tư cho bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết 20.
Trung tâm Công nghệ cao và Tiêu hóa Hà Nội tại Bệnh viện Xanh Pôn.
Là một ví dụ điển hình.
Mỗi bệnh nhân.
Đều có áp dụng công nghệ thông tin ngay từ lúc mà bắt đầu vào.
Khi mà chúng ta đến, chúng ta chỉ cần mỗi cái mã đấy thôi.
Bệnh gì rồi, tại vì chúng tôi quản lý trên cái phần mềm.
Ví dụ như phần mềm.
Thông tin người bệnh.
Thì là phần hít.
Thứ hai là cái phần list, tức là phần xét nghiệm.
Thì chúng tôi bây giờ chúng tôi đã.
Kết nối được với nhau.
Để trả kết quả cho bệnh nhân.
Tại bàn bác sĩ.
Không cần phải cầm cái tờ giấy kết quả này.
Không cần phải cầm cái phim này.
Chúng tôi sẽ là tiết kiệm được rất nhiều tiền.
Về vấn đề phim ảnh.
Bởi vì mỗi một năm.
Cái tiền phim có thể đến hàng tỷ đồng.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin vào cải cách hành chính.
Và nghiệp vụ chuyên môn.
Đã giúp Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội.
Bệnh viện Sanh Pôn.
Có những bước tiến dài trong liên kết giữa các bệnh viện trong nước và nước ngoài.
Giúp cho người bệnh.
Có cơ hội được chữa trị.
Bởi những bác sĩ hàng đầu Việt Nam và thế giới.
Khi mà chúng ta ứng dụng được cái.
Công nghệ 4.0.
Trong cái bệnh án điện tử cũng như là bệnh viện thông minh.
Thì chúng ta sẽ giảm tải được.
Các cái số lượng hồ sơ chúng ta sẽ phải viết.
Và do đó thì các cái phòng lưu trữ hồ sơ.
Khổng lồ mà hiện nay các bệnh viện đang phải.
Quá tải trong cái vấn đề lưu trữ.
Thì chúng ta gần như là chúng ta sẽ dẹp bỏ được tình trạng này.
Và do đó chúng ta sẽ tiết kiệm được.
Về mặt nhân lực.
Trong các bộ phận hành chính.
Trong cái phần lưu trữ hồ sơ.
Truy tìm tài liệu.
Đồng thời khi mà toàn bộ các cái dữ liệu bệnh nhân được số hóa.
Thì việc truy cập đối với các bác sĩ.
Ở mọi nơi, mọi vị trí.
Là điều dễ dàng.
Hầu hết các bệnh viện đã triển khai phần mềm quản lý bệnh viện. 99,5.
Cơ sở khám chữa bệnh tại 63 tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Đã kết nối thông tin với hệ thống giám định của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đây là dấu ấn ghi nhận.
Những nỗ lực của ngành y tế trong việc đổi mới tài chính ngành.
Đổi mới phương thức làm việc của cán bộ y tế.
Chúng tôi có thể khẳng định là Bộ Y tế.
Là một trong các cái bộ.
Về xây dựng thể chế, chính sách về công nghệ thông tin.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Xếp Bộ Y tế là đơn vị đứng số 1.
Về xây dựng chính sách.
Bên cạnh việc ứng dụng công nghệ khoa học kỹ thuật hiện đại.
Thì khuyến khích các nhà khoa học tìm tòi.
Nâng cao trình độ y học.
Chất lượng khám chữa bệnh là chìa khóa.
Để y học nước ta từng bước hội nhập quốc tế.
Sau khi được Bộ Y tế cho phép.
Thầy thuốc nhân dân, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Ngọc Lương.
Với phương pháp phẫu thuật nội soi tuyến giáp.
Cùng những kỹ thuật đáp ứng tất cả các tiêu chí an toàn, nhanh gọn, tiết kiệm và thẩm mỹ.
Đã tiến hành ca phẫu thuật nội soi tuyến giáp đầu tiên.
Và kết quả thành công rực rỡ.
Chúng tôi là người đầu tiên thực hiện cái kỹ thuật này.
Là phải hết sức cẩn thận.
Trên người bệnh.
Sau một thời gian.
Mổ trên bệnh nhân thì chúng tôi tiến hành.
Những cái đề tài nghiên cứu khoa học.
Cấp cơ sở.
Và đề tài cấp nhà nước.
Để xây dựng những cái quy trình.
Thành những quy trình chuẩn.
Sau đó để bàn giao công nghệ cho các cơ sở.
Cũng như là cho các.
Đơn vị các nước ở xung quanh cũng như trên thế giới.
Phương pháp phẫu thuật nội soi tuyến giáp với những sáng tạo tuyệt vời của Phó giáo sư tiến sĩ Trần Ngọc Lương.
Được bạn bè quốc tế yêu mến.
Gọi phẫu thuật nội soi kiểu Việt Nam.
Và cũng từ đó.
Trở thành hình ảnh đẹp cho ngành y tế Việt Nam.
Những thành tựu như vậy trong nghiên cứu khoa học, ứng dụng kỹ thuật hiện đại vào chuẩn đoán.
và điều trị.
Cùng rất nhiều thành tựu trong y tế.
Thực hiện các chương trình mục tiêu thiên niên kỷ.
Đã góp phần ghi tên Việt Nam trên bản đồ y khoa thế giới.
Đó là kết quả đáng tự hào và xứng đáng.
Cho nỗ lực không ngừng nghỉ của những con người.
Đã lựa chọn khoác lên mình chiếc áo blue trắng.
Vẫn ngày đêm nỗ lực.
Vượt lên thách thức.
Để y học Việt Nam.
Ngày càng tiệm cận với y học thế giới.
Thực tiễn triển khai.
Nghị quyết 20 của Đảng và Nhà nước.
Tập thể lãnh đạo ngành y tế.
Không chỉ đảm nhiệm trọng trách bảo vệ, chăm sóc sức khỏe của người dân Việt Nam nói riêng.
Mà còn tham gia vào công tác chăm sóc sức khỏe cho cả cư dân nước bạn dọc biên giới.
Với mô hình quân dân y kết hợp.
Góp sức với các nhiệm vụ quốc tế của ngành y tế Việt Nam.
Thắt chặt tình đoàn kết.
Bảo đảm an ninh chính trị biên giới.
Trạm quân y Dinh Bà, tỉnh Đồng Tháp.
Một trong những trạm y tế ra đời từ nghị quyết 20 NQTU.
Có lẽ cũng vì sứ mệnh chăm lo sức khỏe nhân dân vùng giáp biên hai nước.
Mà trạm được xem như biểu tượng của tình hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Công tác chính trị xã hội.
Thứ nhất là để góp phần hỗ trợ cho bà con nghèo tại vùng biên giới Việt Nam cũng như là nước bạn.
Cái thứ hai nữa là cũng.
Góp phần xây dựng cũng như là bồi dưỡng.
Tạo thêm cái mối đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và Campuchia.
Mục tiêu tổng quát của nghị quyết 20 NQTU đã đặt ra những nhiệm vụ quan trọng cho ngành y tế, cụ thể đến năm 2000.
Tuổi thọ trung bình người dân khoảng 75 tuổi, số năm sống khỏe đạt tối thiểu 68 năm.
Tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế trên 95% dân số.
Tỷ lệ chi trực tiếp từ tiền túi của hộ gia đình.
Cho chăm sóc y tế.
Giảm còn 30%.
Bảo đảm tỷ lệ tiêm chủng mở rộng đạt 95%.
Với 14 loại vaccine.
Giảm tỷ suất tử vong trẻ em dưới 5 tuổi còn 15 phần nghìn, dưới 1 tuổi còn 10 phần nghìn.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng thể thấp còi của trẻ em dưới 5 tuổi dưới 15%.
Khống chế tỷ lệ béo phì ở người trưởng thành dưới 10%.
Chiều cao trung bình thanh niên 18 tuổi đối với nam đạt 168,5 cm, nữ 157,5 cm.
Phấn đấu trên 95% dân số được quản lý sức khỏe, 100% trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Thực hiện dự phòng, quản lý, điều trị một số bệnh không lây nhiễm, đạt 32 giường bệnh, 11 bác sĩ.
Dược sĩ đại học, 33 điều dưỡng viên trên 10.000 dân, tỷ lệ giường bệnh tư nhân đạt 15%.
Tỷ lệ hài lòng của người dân với dịch vụ y tế đạt trên 90%.
Sau 2 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, tinh thần nghị quyết 20.

đã nêu bật nhiều ý nghĩa quan trọng.
Các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về tăng cường công tác bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Bước đầu đã đạt được những kết quả khá khả quan.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Được các tổ chức quốc tế đánh giá.
Là điểm sáng về thực hiện các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Đạo đức, phong cách, thái độ phục vụ.
Trình độ chuyên môn của cán bộ y tế được chú trọng, nâng cao, nhiều tấm gương y bác sĩ tận tụy chăm sóc, cứu chữa người bệnh.
Được xã hội trân trọng ghi nhận.
Nhiệm vụ chăm sóc, bảo vệ.
Nâng cao sức khỏe nhân dân sẽ là hành trình dài phía trước.
Sứ mệnh của đội ngũ áo blue trắng.
Sẽ là sứ mệnh đặc biệt và cao quý trong xã hội.
Xứng đáng với lời căn dặn của Bác Hồ.
Chính phủ phó thác cho các cô.
Việc chữa bệnh tật và giữ gìn sức khỏe cho đồng bào.
Đó là nhiệm vụ rất vẻ vang.